Nhà ga Metro trung tâm Bến Thành là điểm kết nối với 4 tuyến metro để đưa đón hành khách đi từ các cửa ngõ vào trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay các nhà thầu đã bắt đầu xây dựng các lối lên xuống nhà ga này.
Các nhà thầu gói thầu 1A vừa triển khai thi công 6 lối lên xuống đường hầm ở nhà ga Metro, trung tâm Bến Thành, phía trước chợ Bến Thành.
Các đường hầm này được kết nối với các công trình ở chung quanh nhà ga.
Với các lối lên xuống đường hầm trên, hành khách đi mua sắm ở chợ Bến Thành hoặc các trung tâm thương mại dịch vụ ở trung tâm thành phố rất thuận lợi đi metro.
Hiện nay, đơn vị thi công đào các lối lên xuống đường hầm nhà ga Metro theo nguyên lý đào sâu đến đâu, lắp đặt hệ thống khung chống đỡ đến đó để đảm bảo an toàn công trình xây dựng.